Nguồn tin chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin thảo luận về tình hình Syria.
Hai bên nhất trí thúc đẩy lệnh ngừng bắn tại thành phố chiến lược Aleppo trong bối cảnh tình hình giao tranh tại đây đang diễn ra ác liệt, khiến hàng chục nghìn người phải đi sơ tán.
Nguồn tin từ văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, trong cuộc điện đàm, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhất trí về tính cấp bách phải thiết lập một lệnh ngừng bắn ở thành phố Aleppo của Syria, cũng như cứu trợ nhân đạo cho người dân tại đây.
Đây cũng là lần thứ ba lãnh đạo hai nước trao đổi về tình hình chiến sự tại điểm nóng này chỉ trong một tuần qua.
Cuộc thảo luận diễn ra trong bối cảnh Nga và Thổ Nhĩ Kỳ có các quan điểm khác nhau về chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Mới hôm qua, Nga đã yêu cầu Thổ Nhĩ Kỳ giải thích về tuyên bố của Tổng thống Erdogan một ngày trước rằng Ankara can thiệp vào Syria là nhằm lật đổ Tổng thống Bashar al-Assad, bất chấp việc Moscow và Ankara đang nỗ lực tìm kiếm quan điểm chung về Syria kể từ khi có sự xích lại gần nhau hồi tháng 8 vừa qua.